Ngày 25 tháng 1, trong khuôn viên Đại sứ quán Việt Nam tại thủ đô Phnom Penh đã diễn ra liên hoan văn nghệ mừng xuân Kỷ Hợi 2019.
Tham dự Tết cộng đồng có Đại sứ Vũ Quang Minh, đại diện lãnh đạo các tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai, Tây Ninh, Long An, Đồng Tháp, An Giang, Kiên Giang.
Các quân khu, các doanh nghiệp, các cơ quan đại diện của Việt Nam cùng đông đảo bà con Việt kiều đang làm ăn sinh sống trên đất nước Campuchia.
Trong không khí ấm cúng thân tình, Đại sứ Vũ Quang Minh đã điểm lại những thành tựu nổi bật của đất nước trong năm 2015.
Bày tỏ vui mừng khi chứng kiến quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai dân tộc Việt Nam, Campuchia ngày càng được củng cố vun đắp.
Trong đó có phần đóng góp của cộng đồng người Việt tại Campuchia.
Đại sứ tin tưởng trong năm mới Kỷ Hợi, hai nước Việt Nam Campuchia sẽ đạt được nhiều thành tựu to lớn hơn nữa.
Nhân dịp này, Đại sứ Vũ Quang Minh cũng vui mừng thông báo về những thành tựu nổi bật của nước bạn.
Campuchia trong năm 2018 vừa qua, trong đó nền kinh tế Campuchia đang ngày càng phát triển với tốc độ kỷ lục là 7%.
Cao thứ sáu trên thế giới, Campuchia đã tổ chức thành công cuộc bầu cử Quốc hội khóa 6 và thành lập chính phủ mới.
Để tiếp tục dẫn dắt đất nước phát triển nhanh và bền vững với vị thế ngày càng cao trên trường quốc tế.
Đặc biệt trong những ngày vừa qua, nhân dịp kỷ niệm trọng thể 40 năm ngày đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot.
Các vị lãnh đạo cao cấp nhất của Campuchia thường nhắc lại những lời tri ân sự hy sinh lớn lao của các chiến sĩ tình nguyện Việt Nam.
Đã sát cánh chiến đấu cùng các chiến sĩ mặt trận đoàn kết cứu nước Campuchia giải phóng đất nước khỏi thảm họa diệt vong.
Năm 2018 cũng là năm mà Tòa án quốc tế của Liên Hợp Quốc đặt tại Campuchia xét xử tội diệt chủng đã ra phán quyết có ý nghĩa lịch sử.
Kết án những tên đồ tể đầu sỏ Khmer Đỏ tội diệt chủng chống lại loài người, chống lại người dân Việt Nam.
Chính thức đem lại công lý đã phải chờ đợi rất lâu cho hàng triệu nạn nhân của chế độ diệt chủng Pol Pot.
Qua đó cho thấy vai trò, sự hy sinh cao cả và đóng góp không gì xóa mờ được của các chiến sĩ tình nguyện Việt Nam.
Trong sự nghiệp chính nghĩa giúp giải phóng và hồi sinh đất nước Campuchia.
Quan hệ kinh tế giữa Việt Nam Campuchia tiếp tục khởi sắc với kim ngạch thương mại hai chiều đạt mốc kỷ lục mới.
Ước đạt 4,5 tỷ usd trong năm 2018, tăng hơn 18% so với năm hai nghìn mười bảy.
Hợp tác giữa hai nước trên mọi lĩnh vực khác như quốc phòng, an ninh, giáo dục, du lịch, văn hóa, phân giới cắm mốc.
Cũng đều có những bước phát triển hết sức ngoạn mục.
Nhân dịp này, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia đã trao quyết định của Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và quyết định của Chủ nhiệm Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài.
Khen thưởng các cá nhân, tập thể kiều bào tại Campuchia đã có thành tích trong việc củng cố, phát triển cộng đồng trong thời gian qua.
Đại sứ Vũ Quang Minh cũng tặng giấy khen cho các sinh viên Việt Nam có thành tích học tập xuất sắc tại Đại học Hoàng gia Phnom Penh trong năm 2018.